Những năm gần đây, điện năng lượng mặt trời áp mái phát triển khá nhanh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều hộ gia đình đã mạnh dạn lắp đặt hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Chính bởi lợi ích của nó, ngoài ra còn có thể có thêm thu nhập từ việc bán lại lượng điện dôi dư cho nhà nước.
Qua nhiều kênh thông tin, anh Trần Quang Đông ở quận 12 đã quyết định lắp đặt 20 tấm pin mặt trời.
Với tổng công suất 6,5 kWp trên sân thượng của công ty.
Vừa có nguồn điện năng dồi dào mỗi ngày và còn dôi dư đăng ký bán lại cho hệ thống lưới điện của điện lực thành phố.
Theo chủ hộ, mức chi phí bỏ ra đầu tư ban đầu hơn 100 triệu đồng là không quá lớn.
Hệ thống vận hành cực kỳ đơn giản, không có cần phải là thao tác phức tạp.
Sau khi đã lắp đặt xong thì hệ thống được vận hành tự động và được theo dõi kết nối qua các hệ thống internet.
Công nghệ là điện năng lượng mặt trời nối lưới thì nó giảm tối đa chi phí tiền điện hàng tháng.
Với ưu điểm giúp hộ gia đình có thể tiết kiệm đến 40% chi phí điện năng tiêu thụ thông thường.
Đến nay, tại Thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 762 khách hàng lắp đặt điện năng lượng mặt trời.
Và đăng ký bán lại phần dư cho ngành điện với tổng công suất hơn 8,18 MWp. Nếu mà phần còn dư phát lên lưới thì sẽ bán lại cho ngành điện với cái giá dự kiến là 0,95 cent, tức là tương đương khoảng 2.086 đồng trên 1 kW.
Và hiện nay thì khách hàng cũng tích cực tham gia trong việc mà lắp đặt cái năng lượng mặt trời áp mái.
Với số giờ nắng trung bình 6,8 giờ một ngày và liên tục trong suốt cả năm.
Thành phố Hồ Chí Minh rất thuận lợi để phát triển năng lượng mặt trời.
Tuy nhiên, giá thành lắp đặt còn khá cao, bình quân từ 22 đến 30 triệu đồng một kWh.
Và đặc biệt chưa có hướng dẫn chính thức về cách tính toán bù trừ điện năng tiêu thụ, thuế.
Nên hiện nay, ngành điện lực chưa thể chi trả tiền bán điện năng lượng cho hộ gia đình.
Ngành điện đã đề xuất tháo gỡ những rào cản này để điện năng lượng mặt trời phát triển nhanh hơn.
Góp phần giảm tải cho lưới điện quốc gia.

Phụ tải, ngay cái trung tâm tiêu thụ năng lượng là giảm được cái tổn thất truyền.
Từ phía Bắc vào. Nhu cầu sử dụng điện năng tại khu vực miền Nam chiếm đến 50% cả nước. Do vậy, phát triển năng lượng mặt trời.
Được Thành phố Hồ Chí Minh rất quan tâm để chủ động đáp ứng nhu cầu điện năng, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.